Thưa quý vị, ngày 7 tháng 1, chính phủ Somali tuyên bố lực lượng phiến quân Al-Shabaab đã lần đầu tiên đưa ra yêu cầu đàm phán.
Trong bối cảnh các lực lượng chính phủ mở một đợt tấn công quân sự tổng lực nhằm tiêu diệt nhóm khủng bố này.
Thứ trưởng Bộ Quốc phòng Somali Abditafa Kasim cho biết, Al-Shabaab đã yêu cầu mở cuộc đàm phán với chính phủ Somali.
Tuy nhiên, lưu ý rằng nhóm này hiện có hai thành phần, gồm những người Somali địa phương và các tay súng người nước ngoài.
Theo ông Kassim, những chiến binh người Somali của Al-Shabaab có cơ hội tham gia vào các cuộc đàm phán.
Song những người nước ngoài không có quyền tham gia vào quá trình này và lựa chọn duy nhất của họ là về nước.
Thứ trưởng Bộ Quốc phòng khẳng định chính phủ Somali sẵn sàng tiếp nhận những tay súng người Somali đầu hàng chính phủ.
Đây là lần đầu tiên chính phủ liên bang Somali đề cập tới việc nhóm cực đoan Al-Shabaab đề nghị đàm phán.